Thưa quý vị, mới đây, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đến đây đã giải quyết chi hỗ trợ.
Cho hơn 2,2 triệu người lao động theo nghị quyết số 116 của chính phủ.
Về chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng.
Bởi đại dịch Covid-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Cụ thể, có hơn 2,2 triệu người lao động được chi hỗ trợ, trong đó có 2 triệu lao động.
Đang tham gia bảo hiểm tai nạn và 140.000 lao động bảo lưu quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tổng số tiền chi hỗ trợ là 5.293,7 tỷ đồng, trong đó chi cho người lao động.
Đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 5.008,5 tỷ đồng, chia cho người lao động.
Đang bảo lưu quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 285,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, Bảo hiểm xã hội Tp hcm cũng đã thực hiện giảm đóng cho quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Cho người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid 19 từ 1% xuống bằng.
Cho gần 82 đơn vị doanh nghiệp sử dụng trên 1,76 triệu lao động.
Với số tiền 1.892 tỷ đồng.